Những ngày này, người dân huyện vùng sâu Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk đang tập trung thu hoạch vụ dứa năm 2018.
Khác với mọi năm dứa được mùa được giá thì năm nay giá dứa xuống thấp kỷ lục khiến người trồng thua lỗ nặng.
Gia đình bà Trần Thị Bách có 8 hectare trồng dứa, bình quân cho thu hoạch từ 16 đến 18 tấn mỗi hectare.
Với giá 7.000 đến 8.000 đồng một kg, thu lãi từ 450 đến 550 triệu đồng.
Tuy nhiên, niên vụ năm nay gia đình bà Bách mới chỉ bán được 4 hectare với giá từ 2.000 đến 5.000 đồng một kg.
Gia đình nhà tôi gọi là dòng có được 8 hecta đất ha ta dứa. Thì năm ngoái là thu là quả.
To nhất là 15, nhưng giá dứa nó bán cũng là đều đều. Còn năm nay gọi là giá dứa nó cũng quá rẻ. Và bây giờ là có một thời điểm là thu 2.500 một quả. Vì là so với năm ngoái năm nay là chênh lệch thì.
Xã Chư Răm là địa phương có diện tích dứa lai lớn nhất huyện Crong Bông với gần 200 hectare.
Hiện nay phần lớn diện tích dứa tại xã Chư Răm đang chín rộ.
Mặc dù giá dứa đã giảm xuống mức thấp kỷ lục, nhưng thương lái không mặn mà thu mua.
Người nông dân đang đối mặt với nguy cơ thua lỗ nặng.
Tuy đã được dự báo về đầu ra của cây dứa, nhưng 2 năm qua.
Bà con nông dân ở các xã vùng sâu của huyện Crong Bông vẫn tiếp tục tăng diện tích.
Vì thấy hiệu quả kinh tế, lợi nhuận trước mắt mà cây dứa mang lại.
Đối với cấp ủy chính quyền địa phương thì cũng đã khuyến cáo từ 1-2 năm trước đây rồi.
Khi mà bà con nhân dân bắt đầu là phát triển ồ ạt thì chúng tôi cũng đã khuyến cáo.
Tại vì là cái này thì cũng nghe trên phương tiện thông tin đại chúng ở các cái địa phương.
Nói lên rất nhiều cái vấn đề này về cái điệp khúc là được mùa mất giá.
Khi mà cái diện tích, cái sản lượng nó còn ít thì cái giá cả nó còn được.
Chứ khi mà phát triển nhiều lên rồi thì lại bán không ai mua.
Cái đó là một cái điều rất là lo lắng.
Bà con nhân dân thì cũng biết cái vấn đề đấy nhưng mà bây giờ cũng không còn cách lựa chọn nào khác.
Việc người dân ồ ạt mở rộng diện tích cây dứa.
Trong khi đó thị trường đầu ra cho cây dứa còn gặp nhiều khó khăn.
Chủ yếu là tiêu thụ trong tỉnh.
Đang là thách thức lớn.
Đối với người trồng dứa ở đây.
Huyện Crong Bông khuyến cáo bà con nông dân không nên mở rộng diện tích.
Mà tập trung đầu tư, chăm sóc nâng cao năng suất, diện tích dứa hiện có.
Đồng thời tìm đầu ra cho cây dứa.
Để tránh tình trạng tăng diện tích, được mùa rớt giá như hiện nay.